Phổ biến các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước nhanh chóng, thuận lợi, đồng thời tạo điều kiện để nhân dân đóng góp ý kiến trực tiếp là một trong những nhiệm vụ quan trọng của các cấp ủy Đảng tại địa phương.
Ở xã Đắc Hờ Rinh, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum, đảng ủy tại đây vừa có một cách làm hay, đó là cho phép các chi bộ thôn mở rộng đối tượng tham gia sinh hoạt chi bộ ở khu dân cư.
Theo đó, mỗi tháng một lần tổ chức sinh hoạt chi bộ thôn, làng, mở rộng có sự tham gia của thôn trưởng, trưởng các ngành đoàn thể, người có uy tín, già làng, không phải là đảng viên, trừ những vấn đề mang tính chất nội bộ theo quy định. Tập trung chăm sóc các loại cây trồng. Chứ như trước đây thì chúng tôi sau khi họp chi bộ lại phải triệu tập họp một lần nữa, triển khai thì nó rất là mất thời gian và chậm. Nên liên kết thế này thì.
Chúng tôi thấy được nhiều việc cũng như là qua các công tác này thì ban quản lý mặt trận của đoàn thể thôn có thể phản ánh trực tiếp với chi bộ các vấn đề nào cần quan tâm hoặc có vấn đề nào cần đề xuất thì chi bộ sẽ nắm bắt được kịp thời nhanh hơn và chi bộ cũng có nhiều ý kiến đề đạt hơn với Đảng ủy.
Việc thực hiện sinh hoạt tri bộ mở rộng không chỉ giúp tri bộ lắng nghe được nhiều ý kiến đóng góp từ khu dân cư, gắn sinh hoạt tri bộ với thực tế đời sống cộng đồng, chất lượng sinh hoạt tri bộ được nâng lên.
Ban Thường vụ Huyện ủy huyện Đắk Hà cũng đã chỉ đạo Đảng ủy xã Đắc Hờ Rinh tổ chức đánh giá cụ thể việc tổ chức mô hình về những thuận lợi, khó khăn cũng như những kết quả đạt được và những hạn chế cần rút kinh nghiệm để nhân rộng ra các địa phương khác trong toàn huyện.